Thông tin cập nhật về tình hình cơn bão số 10 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Thưa quý vị, vào hồi 19 giờ tối nay, tâm áp thấp nhiệt đới nằm trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên vào khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 19 giờ ngày 6 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp nằm trên khu vực Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 12 đến 16 độ Vĩ Bắc.
phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Từ nay đến đêm ngày 6 tháng 11 ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Có mưa rất to, Quảng Bình, Quảng Trị, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Phú Yên có mưa vừa.
Mưa to và mưa rất to, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.